Chiều ngày 12 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn tới thăm và chúc mừng lễ Thiên Chúa Giáng sinh tại giáo xứ An Lạc, giáo phận Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đón mừng lễ Thiên Chúa Giáng sinh, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bày tỏ tin tưởng các vị giáo phẩm, chức sắc tu sĩ cùng toàn thể đồng bào tiếp tục phát huy hơn nữa truyền thống yêu nước, gắn bó đồng hành cùng dân tộc.
Đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng vững mạnh, chung sức chung lòng xây dựng đất nước Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trao lãng hoa tặng giáo phận Thái Bình, tặng quà cho trẻ em khuyết tật đang được nuôi dưỡng tại giáo xứ An Lạc.